Đề nghị xử lý nghiêm các chủ hồ chứa thủy điện gây mất an toàn hạ du.
Đây là nội dung công văn của Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai gửi Bộ Công Thương.
Và Ủy ban nhân dân các tỉnh thành phố khu vực miền Trung Tây Nguyên, Tập đoàn Điện lực Việt Nam EVN.
Về việc bảo đảm an toàn công trình và hạ du các hồ chứa thủy điện.
Ban chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai đề nghị Bộ Công Thương, Tập đoàn Điện lực Việt Nam.
Và Ủy ban nhân dân các địa phương khẩn trương triển khai chỉ đạo các cơ quan chức năng.
Các chủ hồ và Ban chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn các cấp tổ chức kiểm tra.
Giả soát việc thực hiện các quy định về tích nước, vận hành cũng như các phương án bảo đảm an toàn công trình.
Và hạ du hồ chứa theo quy định. Phát hiện kịp thời và có biện pháp xử lý nghiêm các trường hợp vi phạm.
Báo cáo về Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai.
Đối với trường hợp vi phạm tại Thủy điện Thượng Nhật, đề nghị Ủy ban nhân dân tỉnh Thừa Thiên Huế.
Chỉ đạo các cơ quan liên quan theo dõi chặt chẽ việc chấp hành của chủ hồ.
Đồng thời xử lý nghiêm theo quy định, tránh để xảy ra tình trạng tương tự.